Vụ tai nạn thảm khốc xảy ra tối ngày 15 tháng 9 ở cầu Tiêu Bính thuộc thị trấn Tam Đường, tỉnh Lai Châu đã khiến 13 người thương vong.
Hiện tại, ba nạn nhân còn sống sót đã được chuyển xuống Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và đang được điều trị tích cực.
Sau khi nhận được đề nghị hỗ trợ từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã cử một đoàn bác sĩ lên Lai Châu khám và hội chẩn nhanh chóng.
Và quyết định đưa cả ba nạn nhân về Hà Nội để theo dõi điều trị.
Khoảng độ 7 giờ, hơn 7 giờ tối ngày hôm qua thì chúng tôi nhận được cái tin từ Bệnh viện Lai Châu đề nghị hỗ trợ.
Và ngay sau đó thì bệnh viện đã kích hoạt cái hệ thống gọi là hệ thống báo động đỏ ngoại viện và tập hợp các cái đội ngũ chuyên gia.
Sau 15 phút thì xe chở các thầy thuốc từ Việt Đức đã lên đường để lên Lai Châu.
Có 3 trường hợp bệnh nhân.
Có một cái trường hợp một thanh niên.
Anh này bị một cái chấn thương nặng nhất.
Đấy là một cái đa chấn thương.
Vừa có chấn thương sọ não.
Vừa có chấn thương lồng ngực.
Vừa có chấn thương gãy chi.
Với cái chấn thương sọ não.
Thì tình trạng cũng tương đối nặng.
Hai nạn nhân còn lại là hai mẹ con.
Người mẹ chấn thương hàm mặt.
Và gãy xương chi.
Cháu bé 5 tuổi bị gãy chân.
Hai trường hợp này có tiên lượng khả quan hơn.
Tiếp theo đây là.
Nhất là bệnh nhân đa chấn thương.
Là cần phải hồi sức.
Và hồi sức tích cực.
Để đưa ra những phương án tốt nhất.
Đặc biệt là hồi sức về sọ não.
Hồi sức về phổi, về thở.
Còn hai trường hợp.
Mà bị gãy xương thì phải làm hoàn thiện.
Tất cả những xét nghiệm cơ bản.
Rồi cũng đưa ra một cái phương án điều trị tốt nhất.
Cả ba bệnh nhân đều đang ở trong tình trạng ổn định.
Tiếp tục được theo dõi sát sao.
Và hồi sức tích cực trong điều kiện tốt nhất.